Lực lượng Công an Nhân dân nỗ lực bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn chuyến thăm cấp cao của Tổng thống Mỹ Donald Trump tại Việt Nam.
Chuyến hàng đầu tiên cứu trợ vùng cô lập tại tỉnh Quảng Ngãi đã đến tay người dân.
Trong phần tin thế giới, Trung Quốc khẳng định TPP không ảnh hưởng đến RCEP.
Các nhà khoa học lên tiếng cảnh báo trí tuệ nhân tạo có thể tiếm quyền con người trong tương lai. Thưa quý vị,
Trong ngày 11 và ngày 12 tháng 11, theo lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump đã có chuyến thăm cấp nhà nước tại Việt Nam. Với tinh thần và quyết tâm nỗ lực cao.

Hiện hành. Trong phần tiếp theo của chương trình, tuyến đường quốc lộ 27C nối Khánh Hòa Lâm Đồng đã thông tuyến hoàn toàn. Trong chuyên mục Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay, cùng tìm hiểu về giấy gió, một nét văn hóa truyền thống của người Việt. Sau đây là nội dung chi tiết. Sau hơn một tuần nỗ lực khắc phục sụt trượt do ảnh hưởng của cơn bão số 12, đến nay tuyến quốc lộ 27C nối tỉnh Khánh Hòa và Lâm Đồng đã được thông tuyến, các phương tiện có thể lưu thông hoàn toàn. Theo đơn vị quản lý tuyến quốc lộ 27C nối Khánh Hòa Lâm Đồng, hiện tuyến đường đã được khắc phục hoàn toàn những điểm sạt lở, ách tắc giao thông, đảm bảo cho các phương tiện lưu thông an toàn.
Ước tính khối lượng đất đá sạt trượt trên tuyến đường này lên tới hàng chục ngàn mét khối.
Hiện nay, một số nhà thầu trong tỉnh vẫn đang huy động máy móc tiến hành xử lý dứt điểm 10 điểm đen sụt trượt có nguy cơ sạt lở cao trên tuyến đường này.
Hiện nay, nước thượng nguồn chảy xuống làm cho đất đá sạt lở.
Trôi theo chảy ra đường, có thể gây khó khăn cho phương tiện lưu thông.
Do đó, các đơn vị chức năng khuyến cáo các phương tiện giao thông cần hết sức chú ý cảnh giác đá lăn sụt trượt khi lưu thông qua tuyến đường này.
Chỉ với những vật dụng sinh hoạt trong đời sống hàng ngày, một số hộ dân ở các vùng nông thôn của tỉnh Cà Mau đã chế tạo ra một dụng cụ nối dùng, nồi dùng để di chuyển ngang sông.
Và với diện tích nhỏ gọn, dễ sử dụng, vật dụng này đã và đang đi vào đời sống hàng ngày.
Tuy nhiên, đằng sau những lợi ích đó lại tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao.
Vật liệu để tạo nên những chiếc phà này hầu hết là các vật dụng như xốp, can nhựa cùng một số tấm ván lót trên bề mặt được cột chặt lại với nhau, hai đầu kéo sợi dây ngang.
Khi muốn qua sông, chỉ cần đứng trên đó nắm dây kéo đi hoặc dùng mái chèo bơi qua.
Tuy nhiên với kết cấu này, người dân khi bước xuống những chiếc phà tự chế này sẽ tạo sóng, làm mất thăng bằng, dẫn đến lật, thậm chí là chìm phà.
Đặc biệt khi người sử dụng là nhiều trẻ em chưa biết bơi. Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên thận trọng khi sử dụng loại hình phương tiện này.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức cứu nạn thành công 11 thuyền viên cùng tàu chở hàng gặp nạn trên vùng biển Quảng Bình vào cảng Hòn La an toàn.
Trưa ngày 11 tháng 11, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình nhận được tin báo tàu hàng số hiệu QN 6378 cùng 11 thuyền viên vận chuyển 1.700.
Tấn hàng hóa gặp nạn tại vùng biển cách Cửa Gianh, tỉnh Quảng Bình 26 hải lý về phía đông bắc. Tàu thả trôi trong điều kiện sóng to gió lớn.
Nhận được chỉ đạo, hai tàu cùng cán bộ chiến sĩ thuộc Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã lên đường tiếp cận tàu bị nạn.
Sơ cứu một số thuyền viên bị thương, hỗ trợ khắc phục tạm thời máy phụ để tàu di chuyển vào bờ.
Đến 16 giờ cùng ngày, tàu hàng cùng 11 thuyền viên đã được đưa vào cảng Hòn La, tỉnh Quảng Bình an toàn.
À, nhiều
Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu công ty cổ phần hàng không Vietjet có hình thức kỷ luật nghiêm đối với nhân viên có hành vi thiếu chuyên nghiệp.
Không phù hợp với văn hóa ứng xử của ngành hàng không trong vụ việc một hành khách nam bị từ chối vận chuyển do ra cửa tàu bay muộn.
Và nhân viên quầy thủ tục đã xé vé hành khách ngày 5 tháng 11 vừa qua.
Lãnh đạo Cục Hàng không khẳng định nhân viên hàng không xé vé đã có hành vi ứng xử chưa đúng mực với hành khách đi chuyến bay.
VG159 chặng bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh. Và điều này tác động tiêu cực đến hình ảnh của ngành hàng không, ảnh hưởng đến chất lượng dịch vụ hàng không.
Trước đó trên mạng xã hội đã chia sẻ clip nữ nhân viên quầy làm thủ tục chuyến bay của Vietjet đã có hành động xé vé đối với khách đi tàu bay muộn sau một hồi tranh cãi giữa hai bên.
Thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa mới xảy ra tại địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, khiến một bé trai tử vong sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Xe bồn biển kiểm soát 65C 02273 do tài xế Nguyễn Văn Út Lớn điều khiển từ một công trình xây dựng trên địa bàn đi ra tuyến quốc lộ 1A.
Thì va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 83H5 9886 do chị Đinh Thị Hoàng Thúy, trú tại địa phương điều khiển, chở theo cháu Thạch Tấn Vinh, 8 tuổi, ngồi phía sau.
Vụ va chạm khiến hai mẹ con chị Thúy ngã xuống đường, cháu Vinh bị xe bồn cán qua, tử vong tại chỗ, chị Thúy được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, do va chạm với xe khách, một người đàn ông tên Nguyễn Hữu Xanh, 53 tuổi, quê Bình Định cũng đã tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 21 giờ ngày 11 tháng 11. Xe máy biển kiểm soát 77X1 3178 do ông Xanh điều khiển tới nút giao thông trường Đại học Nông Lâm, quận Thủ Đức.
Thì va chạm với xe khách biển số 51B 23808 do tài xế Lê Ngọc Thanh điều khiển lưu thông cùng chiều. Ông Xanh cùng xe ngã xuống đường.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng ông Xanh đã tử vong.
hơn sáu tám trăm mười là số người chết vì tai nạn giao thông trong mười tháng đầu năm hai nghìn mười bảy như vậy tính trung bình mỗi ngày có gần hai mươi ba người chết vì tai nạn giao thông
Trong 10 tháng đầu năm 2017. Như vậy, tính trung bình, mỗi ngày có gần 23 người chết vì tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, vài năm trở lại đây, dây gió, một chất liệu dân tộc đặc biệt chỉ duy nhất có ở Việt Nam, đã được sử dụng phổ biến hơn trong ngành mỹ thuật.
Và trong chuyên mục Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay, mời quý vị hãy cùng trở về một trong những nơi khởi nguồn truyền thống của giấy gió và gặp gỡ với những con người vẫn đang lưu giữ lại hồn cốt của chất liệu đặc biệt này.
Không gian bình yên của vùng đất Kinh Bắc.
Theo lịch sử, nghề làm giấy gió truyền thống xuất hiện tại Dương Ổ, phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh vào khoảng thế kỷ 15. Thế nhưng, hiện số người theo nghề truyền thống này chỉ còn đếm trên đầu ngón tay.
Và để sản xuất được một thành phẩm như thế này thì người làm giấy phải trải qua rất nhiều những công đoạn khác nhau.
Sau đây thì tôi mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến tìm hiểu một trong những cái quy trình sản xuất giày gió.
Em chào anh ạ.
Anh ơi, thế mình đang còn làm cái công đoạn gì trong quá trình sản xuất giấy đấy ạ?
Đây là công đoạn này đang làm là cái công đoạn can giấy.
Một tháng thì trung bình mình sẽ sản xuất được khoảng bao nhiêu tờ giấy như thế và những cái quy trình đấy thì cần bao nhiêu người để làm ạ?
Quy trình đấy.
Thì phải 6 người.
Ngoài cái mình làm giấy cung cấp cho cái làng tranh Đông Hồ thì giấy này còn có tác dụng rất là nhiều nữa, đúng không ạ?
Cái giấy gió này nhiều công dụng mà.
Như chẳng hạn như người ta bọc gói đất để làm đẹp ấy.
Cộng theo cả cái giấy gió này bình thường nha, nó.
Kiểu làm thuốc được. Vâng. Tức là như ở.

Đầy gió của nhà anh ấy. Vâng. Thì.
Để người ta tẩm thuốc vào cái giấy gió đấy để người ta chữa bỏng.
Anh Tâm là một trong số ít người ở thôn Dương Ổ quyết định nối nghiệp ông cha, dành cả cuộc đời mình gắn bó với giấy gió.
Nghề làm giấy gió vất vả lắm, bởi phải trải qua quy trình gần 10 công đoạn, đòi hỏi sự công phu tỉ mỉ.
Giấy gió là một loại giấy được làm từ vỏ cây gió.
Vỏ gió mang về được tách hết lớp vỏ đen, phơi khô chừng 3 nắng.
Sau đó chặt từng khúc nhỏ 50 phân, nhúng qua nước vôi và cho vào thùng phuy nấu trong khoảng 16 tiếng.
Qua nhiều công đoạn sơ chế, bột gió được cho vào bể, có pha thêm chất phụ gia để xeo giấy.
Các tập giấy sau đó được ép khô rồi tách từng tờ, đóng lại thành tập trước khi xuất bán.
Thủ công là vậy và phải mất gần một tháng mới cho được một tờ giấy gió.
Thế nhưng giá trị của giấy gió chỉ giao động.
Từ 4 đến 5 nghìn đồng một tờ.
Đây cũng chính là nỗi trăn trở của những con người đang cố gắng giữ lại hồn cốt của chất liệu hiếm có này.
Hiện nay, làng nghề Phong Khê chỉ còn 3 hộ làm giấy gió thủ công.
Những sấp giấy làm ra chủ yếu cung cấp cho làng tranh Đông Hồ.
Nơi các nghệ nhân tận dụng sự mộc mạc đơn giản mà cũng sang trọng đài cát của chúng.
Để thổi hồn cho những bức tranh chân dung, phong cảnh hay trừu tượng.
Tuy vậy, làng tranh Đông Hồ hiện cũng chỉ còn hai nghệ nhân giữ nghề là cụ Chế và cụ Sam.
Còn làng Hồ giờ chuyên làm vàng mã.
Nghề làm giấy gió bởi thế càng đứng trước nguy cơ bị mai một.
Hiện tại các hộ sản xuất tranh đồng hồ nó cũng ít.
Với một cái lượng sản xuất giấy dó số lượng như bây giờ thì cũng vẫn đảm bảo được cái.
Sản xuất của cái dòng tranh dân gian Đông Hồ của chúng tôi.
Về cái giá thành thì thực ra mà nói, cái chất lượng của sản phẩm giấy gió.
Nó cũng tạm thời ổn định so với đáp ứng của cái dòng tranh Đông Hồ.
Còn nếu mà dòng tranh Đông Hồ mà cái sản phẩm giấy gió nó quá cao.
Thì nó cũng tạo ra một sức ép cho cái thị trường tiêu thụ tranh.
Quy luật của thị trường luôn là sự nghiệt ngã và thách thức đối với sự trường tồn của mỗi giá trị văn hóa.
Và giấy gió cũng vậy.
Những năm gần đây, nhiều cuộc triển lãm nghệ thuật về tranh giấy gió liên tục được trưng bày.
Đã cho thấy vẻ đẹp bền bỉ của chất liệu quý giá này.
Giấy gió đã trở thành cầu nối giữa nghệ thuật đương đại và nghệ thuật truyền thống Việt Nam.
Khôi phục, bảo tồn truyền thống nghề làm giấy gió là một quá trình dài hơi.
Và tình yêu tâm huyết của những con người đã, đang và sẽ gắn bó với giấy gió. Vâng, và phóng sự Muôn màu cuộc sống vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.